Tuy gặp nhiều khó khăn thiếu thốn, nhưng với tinh thần tích cực khẩn trương.
Các cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Bình Phước đã thực hiện thi công các tuyến đường được giao đúng kế hoạch.
Đảm bảo các tiêu chuẩn về chất lượng và thẩm mỹ.
Có những tuyến đường được hoàn thành sớm hơn so với dự kiến. Thì tính tới thời điểm hiện nay thì là Lộc Tấn đã cơ bản đạt được 19 tiêu chí. Tuy nhiên.

Cái tiêu chí số 2 về giao thông được 85%. Cùng với nhân dân địa phương xây dựng các tuyến đường giao thông nông thôn, kênh mương nội đồng.
Lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Bình Phước còn có nhiều hoạt động giúp đỡ người dân như.
Xây dựng mô hình nông nghiệp trồng trọt kết hợp chăn nuôi, mở các lớp dạy văn hóa.
Khám và cấp thuốc miễn phí cho nhân dân, hỗ trợ xây dựng nhà tình thương.
Nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo, khó khăn về nhà ở.
Tiến hành các hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Góp phần làm cho đời sống vật chất tinh thần của địa phương ngày một khởi sắc.
Vì chung sức xây dựng nông thôn mới của lực lượng vũ trang trong những năm qua.
Đã góp phần tạo ra những tiền đề quan trọng cho sự ổn định và phát triển toàn diện của tỉnh Bình Phước.
Dù nguồn lực để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới còn hạn chế.
Tuy nhiên, Bình Phước đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Bình Phước đã có 35 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.